Giao thông không chỉ bị chia cắt và ách tắc trên đường bộ, mưa lũ lớn tại các tỉnh miền Trung cũng đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động vận tải đường sắt.
Trong ngày 14 và 15 tháng 10, có 23 đoàn tàu khách và hơn 20 đoàn tàu hàng phải nằm chờ đường qua tỉnh Quảng Bình do đoạn đường sắt ở khu vực này bị sạt lở nặng.
Trung bình thì mỗi đoàn tàu khách có khoảng 500 hành khách, mỗi đoàn tàu chở hàng có khoảng 600 tấn hàng. Ngành đường sắt đang hết sức nỗ lực để giải quyết tình trạng ách tắc này. Ga Đồng Hới, 21 giờ đêm ngày 15 tháng 10 năm 2016. Trong khi các nhân viên của đoàn tàu khách Hà Nội Sài Gòn hướng dẫn hành khách của mình rời chiếc ô tô vừa chở họ từ ga Vinh về ga Đồng Hới để lên tàu tiếp tục cuộc hành trình về phương Nam, thì những nhân viên của đoàn tàu khách Sài
Gòn Hà Nội lại giúp đỡ những hành khách của mình bắt đầu một hành trình.
Ngược lại, khách đi Hà Nội đang kẹt ở Quảng Bình được bố trí đi đường bộ ra Vinh rồi.
Tàu ra Bắc. Đi từ Hà Nội vào đến Vinh, rồi đi vào trong thành phố Hồ Chí Minh thì bị đến lúc 3 giờ chiều ngày hôm qua thì bị tắc đường. Thì chiều hôm nay là 4 giờ 15 thì xe mới trung chuyển vào đến ga Đồng Hới này. Rồi giờ lên xe vào. Được nhà ga là đã đón tiếp là lên xe là đã coi như là đã phát miễn phí cho cơm nước rồi bánh mì, là nói chung là nhà ga là phục vụ hành khách là chu đáo. Từ ngày 14 tháng 10, đường sắt Bắc Nam bị chia cắt do mưa lũ tại Quảng Bình khiến các đoàn tàu xuất phát từ phía Bắc phải tạm dừng ở khu vực Hà Tĩnh, Nghệ An.
Các tàu từ phía Nam đi ra phải dừng tại ga Huế, Đà Nẵng.
Ngay sau khi tình trạng này xảy ra, ngành đường sắt đã khẩn trương triển khai các phương án khắc phục như chuẩn bị và cấp phát thức ăn, nước uống cho hành khách đi tàu.
Hướng dẫn thông tin để hành khách yên tâm, đề xuất và thực hiện phương án giải tỏa hành khách nếu thời gian ách tắc kéo dài.
Khách thì giúp đỡ theo luồng khách, ngăn bị cách đường đó không đi được.
Từ đồ đạc, hành lý tư trang cho đến người và lo đến bữa ăn cho khách trên tàu.
Anh chị em.
Đều đoàn kết và từ trưởng tàu chỉ đạo anh em, chị em trên phụ trách từng toa, quản lý từng toa một và đưa các cái phương án để phục vụ khách, làm sao để cho hành khách hài lòng nhất.
Trước đó, đoàn tàu SE 19 xuất phát từ Hà Nội tối 13 tháng 10 khi đến ga Lệ Sơn, tỉnh Quảng Bình vào khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 10 thì bị mắc kẹt do đường sắt bị sạt lở.
Trên tàu SE 19 có 132 hành khách, trong đó có 96 người khách quốc tế. Lực lượng chức năng đã huy động 30 quân nhân và 2 cano tiếp cận tàu SE 19 để giải cứu các hành khách.
Hiện nay, hàng chục km đường sắt qua tỉnh Quảng Bình đang bị hư hại nặng do lũ. Công ty cổ phần đường sắt Quảng Bình đã huy động 400 công nhân tham gia sửa chữa để thông tuyến trong thời gian sớm nhất.